Từ đầu năm đến nay, Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh đã thu gần 25.000 tỷ đồng tiền thuế thu nhập cá nhân, tăng 23,59% so với cùng kỳ năm 2017.
Trong đó truy thu thuế kinh doanh trên mạng đạt gần 50 tỷ đồng.
Trên địa bàn thành phố có nhiều cá nhân có doanh thu từ trang mạng xã hội, từ Google, Facebook, viết trò chơi điện tử.
Được trả số tiền lớn lên tới hàng chục tỷ đồng mỗi năm nhưng chưa làm nghĩa vụ thuế.
Cục Thuế đã mời 15.000 chủ tài khoản trang thương mại điện tử trên Google, Facebook đến làm việc.
Theo dữ liệu của năm ngân hàng, từ năm 2014 đến nay đã có đến 18.903 tổ chức nhận thu nhập từ Google, Facebook với số tiền 1.092 tỷ đồng.
Ngoài ra cũng có nhiều tài khoản được thanh toán bằng ngoại tệ với số tiền lên đến 17,8 triệu USD.
Hiện nay, cơ quan thuế cũng đã truy thu được tổng cộng 14 tỷ đồng từ 89 tổ chức cá nhân có thu nhập từ Google, Facebook.
Đồng thời, Cục Thuế thành phố cũng đã chuyển thông tin của 5.800 cá nhân có nhận thu nhập từ Facebook, Google.
Với tổng số tiền 7,1 triệu USD và 97 tỷ đồng.
Tới cục thuế các tỉnh thành phố trong cả nước.